các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Tiêu đối ngoại, bảo đảm lợi ích tối cao của quốc gia dân tộc. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, vinh dự càng lớn thì trách nhiệm càng nặng nề.
Mỗi đồng chí trưởng cơ quan đại diện Việt Nam tại nước ngoài phải luôn thấm nhuần bản sắc ngoại giao Việt Nam.
Cũng như hình ảnh cây tre Việt Nam mềm mại mà cứng cỏi, thể hiện tâm hồn và khí phách của dân tộc Việt Nam.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chức năng thì đương nhiên là phải thuộc bài. Tổng Bí thư mong muốn các trưởng cơ quan đại diện của Việt Nam tại nước ngoài nỗ lực tranh thủ tối đa nguồn lực bên ngoài để phát triển đất nước.
Hạn chế đến mức tối đa tác động bất lợi từ những thách thức có thể nảy sinh.
Tổng Bí thư nhấn mạnh, ngoại giao là một mặt trận góp phần quan trọng bảo vệ độc lập, chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Giữ gìn môi trường hòa bình ổn định để phát triển.
Mỗi đồng chí đại sứ, tổng lãnh sự có nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc từ nước ngoài.
Xây dựng cơ quan đại sứ quán của Việt Nam tại nước ngoài là một nước Việt Nam thu nhỏ với hình ảnh Việt Nam, văn hóa Việt Nam và tạo sự kính nể đối với bè bạn quốc tế. Đúng vai thuộc bài nhưng cũng chưa đủ. Phải thế nào? Thì tôi lại cảm thấy có một.
Thành, nó tạo nên bản lĩnh cho mình. Và muốn có bản lĩnh là phải có trí tuệ. Nhưng bản lĩnh đi đôi với trí tuệ. Đấy. Trí tuệ, bản lĩnh. Nhưng mà một cái nữa là rất khôn khéo mới làm ngoại giao được.
Tổng Bí thư tin tưởng các đại sứ, tổng lãnh sự được bổ nhiệm nhiệm kỳ 2017 2020 sẽ hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ Đảng.
Và nhân dân giao phó trong nhiệm kỳ công tác của mình, góp phần tích cực thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 và sự phát triển của đất nước.
Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã về đến Hà Nội, kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức làm việc tại Cộng hòa Liên bang Đức.
Dự hội nghị thượng đỉnh G20 theo lời mời của Thủ tướng Angela Merkel và thăm chính thức làm việc tại Vương quốc Hà Lan theo lời mời của Thủ tướng Mark Rutte từ ngày 5 đến ngày 11 tháng 7.
Từ ngày 5 đến ngày 8 tháng 7, với hàng chục các hoạt động trong chương trình làm việc, chuyến công tác tại Đức của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đạt được nhiều kết quả tích cực.
Thúc đẩy quan hệ hữu nghị hợp tác song phương giữa hai nước, đặc biệt là hợp tác kinh tế, thương mại, đầu tư, đồng thời thể hiện sự đóng góp tích cực, chủ động của Việt Nam trong tiến trình hội nhập quốc tế.
Thông qua hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi G20.
Tham gia các hoạt động trong chương trình hội nghị thượng đỉnh G20, được mời phát biểu với tư cách là diễn giả chính tại phiên thảo luận về phát triển bền vững, biến đổi khí hậu và năng lượng. Thủ tướng Nguyễn Xuân.
Mặc dù luật đã có quy định về việc tiết lộ thông tin cá nhân trên mạng, nhưng dường như trách nhiệm của người sử dụng vẫn còn hời hợt.
Những ngày đầu tháng 7 vừa qua, khi một em bé bị mất tích ở Quảng Bình, cộng đồng mạng như dậy sóng với những thông tin nhìn thấy có hình ảnh em bé gần giống như thế ở Hà Nội.
Hàng trăm lượt chia sẻ, hàng ngàn comment đã được lan tỏa đi.
Thậm chí khi về sau đã có nguồn tin xác nhận đó không phải là em bé bị mất tích trong Quảng Bình.
Thì vẫn còn không ít những trang, những Facebook cá nhân cố tình share để kiếm like, kiếm lượt xem.
Điều này vô hình chung đã khiến cho không ít người thấy có mối liên hệ giữa các lượt chia sẻ này với hậu quả đáng tiếc của sự việc.
điều này vô hình chung đã khiến cho không ít người thấy có mối liên hệ giữa các lượt chia sẻ này với hậu quả đáng tiếc của sự việc
Trên mạng xã hội. Theo phân tích, tính năng chia sẻ, share của Facebook được tạo ra với mục tiêu truyền tải thêm nhiều thông tin và lan tỏa đến nhiều thêm các đối tượng khác.
Cá nhân nào càng có ảnh hưởng, tức là lượng bạn bè cũng như lượng người theo dõi càng lớn, thì việc họ chia sẻ những gì trên mạng càng có sức mạnh. Cho nên cái.
điều này vô hình chung đã khiến cho không ít người thấy có mối liên hệ giữa các lượt chia sẻ này với hậu quả đáng tiếc của sự việc
Kêu gọi giúp đỡ cho những cái trường hợp về phẫu thuật hoặc là những cái công việc mà tôi nghĩ là rất là thiết yếu thì tôi mới ấn nút share.
Còn những cái thứ giải trí trên mạng gần như tôi không ấn bao giờ.
Trên thực tế, việc quản lý thông tin trên mạng xã hội nói chung và Facebook nói riêng mới dừng lại ở mức ngăn chặn không cho cha mẹ đăng ảnh con mình lên Facebook mà chưa được sự đồng ý.
Thậm chí bản thân người dùng Facebook cũng cho rằng chế tài của chúng ta khó mà có thể quản lý được việc chia sẻ thông tin thất thiệt.
Khi không thể chứng minh được rõ ràng những thiệt hại mà khổ.
Chủ phải hứng chịu sau hàng triệu lượt xe kia.
Thật ra việc ấn nút chia sẻ, tôi nghĩ là cái hậu quả của nó rất là mơ hồ và mọi người nó giống như chúng ta cầm một hòn đá ném xuống một cái hồ.
Mỗi người ném một viên và họ đều không nghĩ là có cái hậu quả nó là cái gì cả.
Nhưng mà khi cả một cộng đồng cùng lên đồng, cùng đẩy ra một cái thông tin gì đấy thì nó thành một cái trào lưu ở trên mạng.
Và nó như một cơn sóng rất là to, không có ai có thể dừng lại được nó, và những cái thông tin xấu nó được lan tỏa quá kinh khủng.
Và mới đây thì chúng ta biết là có hai cô gái chỉ là bị đưa lên trên mạng với cái chuyện là một câu chuyện rất là nhảm nhí là hiếp dâm chết một chàng trai.
Mà đang dồn đến hai người đấy, họ bị khủng hoảng về tâm lý rất là kinh.
Người dùng mạng được tự do chia sẻ thông tin cho người khác, đưa ra những suy nghĩ, quan điểm cá nhân về bất kỳ vấn đề nào.
Xong, việc chia sẻ cần phải được chọn lọc, cân nhắc.
Tuy đã có chế tài, nhưng hành vi.
Vô ý chia sẻ thông tin sai lệch sẽ khó bị xử phạt.
Theo quy định tại điểm A khoản 3 điều 64 Nghị định 174 năm 2013, hành vi tung tin sai sự thật gây hoang mang trong xã hội, vi phạm quy định pháp luật về thông tin trên mạng có thể bị xử phạt từ 10 đến 15 triệu đồng.
Điểm A khoản 3 điều 64 Nghị định 174/2013.
Đối với trường hợp tung tin đồn nhảm gây thiệt hại nghiêm trọng cho xã hội, không chỉ bị xử phạt hành chính mà còn có thể bị khởi tố hình sự.
Chúng ta cần phải có sự quan tâm.
Cần phải có một sự hiểu biết về luật pháp nhất định để tránh gây thương hại cho các em và có thể gây hậu họa cho mình.
Ít nhất có thể bị xử phạt vi phạm hành chính.
Cao hơn, cái quyền và lợi ích của các em bị xâm phạm lớn quá thì có thể mọi người vô tình sẽ trở thành bị can, bị cáo trong các vụ án hình sự vì đã xâm hại tới quyền và lợi ích hợp pháp của trẻ em.
Từ ngày 1 tháng 6 năm 2000.
Luật trẻ em 2016 bắt đầu có hiệu lực.
Một trong những hành vi bị cấm là công bố, tiết lộ thông tin về đời sống riêng tư, bí mật cá nhân của trẻ em mà không được sự đồng ý của trẻ từ 7 tuổi trở lên và của cha mẹ người giám hộ trẻ.
Nghị định 56 của Chính phủ ban hành ngày 9 tháng 5 vừa qua cũng quy định chi tiết thông tin bí mật đời sống riêng tư, bí mật cá nhân của trẻ em bao gồm.
Tên, tuổi, đặc điểm nhận dạng cá nhân, thông tin về tình trạng sức khỏe và đời tư được ghi trong bệnh án, hình ảnh cá nhân, thông tin về trường, lớp, kết quả học tập và các mối quan hệ bạn bè của trẻ em.
Nếu người lớn tự ý đăng những thông tin này của trẻ sẽ bị coi là phạm luật.
Thế nhưng, đến thời điểm này, không phải phụ huynh nào cũng hiểu các quy định của luật. Cả ba môi trường, một là gia đình, hai là nhà trường và ba là xã hội thì.
Những người đang sống, làm việc, tiếp xúc với trẻ em ở ba môi trường này thì cần phải hiểu biết cái quyền của trẻ em, cái quyền và phạm vi của mình để từ đó không xâm hại tới trẻ em một cách vô tình thông qua hành vi thiếu hiểu biết của mình, đăng tin hình ảnh hoặc thậm chí là các dữ liệu cá nhân của các em lên mạng xã hội.
Khi chúng ta sử dụng mạng xã hội như vậy mà để mà chúng ta truyền bá, thực ra khi chúng ta chia sẻ một điều gì đó.
Đấy là một cái việc, đó là một việc mà bản thân cái mong muốn của chúng ta là truyền bá đi một thông tin thì chúng ta phải có bắt hình thành cái ý thức của một người kiểm soát cái tờ báo đó.
Cái trang Facebook của mình giống như một tờ báo.
Quay trở lại với trường hợp đau lòng của em bé tại Quảng Bình, có lẽ không ai ngờ rằng một kết cục như thế lại xảy ra với em.
Không một ai dám chắc về sự liên hệ giữa hàng triệu lượt share thông tin của em với hậu quả đáng tiếc kia.
Nhưng có một điều chắc chắn, đã đến lúc.
Chúng ta cần tự hỏi chính bản thân về nguồn gốc thông tin, về vấn đề đạo đức mỗi khi chuẩn bị nhấn nút share trên mạng xã hội.
Tế, Nga thông báo trục xuất gần 30 nhà ngoại giao Mỹ. IS xác nhận cái chết của thủ lĩnh al-Baghdadi. Thưa quý vị, Bộ Ngoại giao Nga cho biết Moscow đang lên kế hoạch trục xuất gần 30 nhà ngoại giao của Mỹ và tịch biên một số tài sản.
Biện pháp này của Moscow được cho là nhằm đáp trả quyết định của Washington vì không trả lại tài sản của Đại sứ quán Nga tại Mỹ bị tịch biên từ tháng 12 năm 2000.
Kết thúc cuộc hội đàm giữa Tổng thống Nga Vladimir Putin và người đồng cấp Mỹ Donald Trump bên lề hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 cuối.